Trước nhiều ý kiến của người dân về việc đã tích hợp thông tin giấy phép lái xe và tài khoản VNeID.
Thì trường hợp bị kiểm tra, lái xe có bắt buộc phải xuất trình bằng lái hay có thể thay thế bằng thông tin trên ứng dụng VNeID?
Mới đây, Bộ Công an đã đưa ra câu trả lời về ý kiến này.
Theo Bộ Công an, khoản 2 điều 58 Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 quy định.
Người lái xe khi điều khiển phương tiện phải mang theo giấy phép lái xe đối với người điều khiển xe cơ giới.
Bên cạnh đó, theo điểm A khoản 2, điều 12, Thông tư số 32/2023 TT-BCA ngày 1 tháng 8 năm 2023 của Bộ Công an quy định nhiệm vụ.
Quyền hạn, hình thức, nội dung và quy trình tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông.
Thì nội dung kiểm soát của cảnh sát giao thông gồm kiểm soát các giấy tờ có liên quan đến người và phương tiện giao thông.
Trong đó có giấy phép lái xe.
Do đó, khi các cơ sở dữ liệu đã kết nối với hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Xác định được các thông tin về tình trạng của giấy tờ.
Thì việc kiểm soát thông qua kiểm tra đối chiếu thông tin của các giấy tờ đó trong tài khoản định danh điện tử sẽ có giá trị như kiểm tra trực tiếp giấy tờ.
Luật căn cước chính thức có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 sẽ tạo thuận tiện cho người dân trong các giao dịch hành chính.
Cùng với đó, nhiều tiện ích của tài khoản định danh điện tử cũng được người dân kỳ vọng sẽ rút gọn các loại giấy tờ trong giao dịch hành chính.
Theo quy định tại khoản 5 điều 13, Nghị định 59/2022 NDCP, công dân có thể sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID để thay thế nhiều loại giấy tờ khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Bộ Công an lý giải, tài khoản định danh điện tử có chức năng như ví giấy tờ điện tử của mỗi công dân.
Đây là hình thức quản lý thông tin căn cước công dân hay toàn bộ giấy tờ tùy thân trên môi trường mạng.
Mục đích nhằm thực hiện các dịch vụ công mà không cần phải xác minh lại thông tin cá nhân người đó.
Hiện nay, có nhiều loại giấy tờ thường dùng trong giao dịch hành chính đã được tích hợp vào tài khoản định danh mức độ.
Gồm giấy phép lái xe, bảo hiểm y tế, đăng ký phương tiện, thẻ căn cước công dân.
Theo điều 11 Nghị định 59/2022 của Chính phủ, đối tượng được cấp tài khoản định danh điện tử là công dân Việt Nam từ 14 tuổi trở lên.
Công dân Việt Nam chưa đủ 14 tuổi hoặc là người được giám hộ thì đăng ký theo tài khoản định danh điện tử của cha mẹ hoặc người giám hộ.
Điều 13 Nghị định 59/2022 cho phép công dân được sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 thay thế cho việc xuất trình các giấy tờ quan trọng dưới dạng vật lý đã được tích hợp.
Để sử dụng VNeID thay cho giấy phép lái xe, thẻ bảo hiểm y tế, công dân phải đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 2 trực tiếp tại công an xã, phường, thị trấn.
Sau khi thực hiện xong thủ tục, cơ quan quản lý sẽ thông báo kết quả đăng ký tài khoản qua ứng dụng VNeID hoặc tin nhắn SMS hoặc địa chỉ thư điện tử.
Trường hợp công dân chưa được cấp căn cước công dân gắn chip, người dân có thể yêu cầu cấp tài khoản định danh điện tử mức độ 2 cùng với cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tại dự thảo lần thứ tư Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ đang được Bộ Công an lấy ý kiến.
Điều 33 quy định, người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông phải mang đăng ký xe, giấy phép lái xe.
Trường hợp thông tin các loại giấy tờ trên đã đồng bộ vào tài khoản định danh điện tử trên ứng dụng VNeID thì không phải mang theo.
Khi tuần tra kiểm soát, nếu thông tin giấy tờ của phương tiện, người điều khiển phương tiện đã được đồng bộ trên VNeID thì cảnh sát giao thông thực hiện kiểm tra trên ứng dụng điện tử.
Việc kiểm tra qua app VNeID như dự thảo hiện được nhắc đến trong khoản 2 điều 12 Thông tư 32/2023 có hiệu lực từ 15 tháng 9.
Như vậy, người dân được phép xuất trình giấy tờ như giấy phép lái xe, bằng lái xe đã tích hợp trên VNeID thay cho các giấy tờ bản giấy khi cảnh sát giao thông kiểm tra.
Tuy nhiên thời điểm hiện tại, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn.
Chưa áp dụng việc xác thực thông tin trên ứng dụng thay cho việc kiểm tra giấy tờ xe trực tiếp.
Thiếu tướng Phạm Công Nguyên, Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết.
Khi nào người dân tích hợp đầy đủ giấy tờ và thay đổi thói quen dùng giấy tờ bản giấy.
Cơ quan quản lý nhà nước trang bị đầy đủ cơ sở hạ tầng, thiết bị đọc đầu cuối và được đào tạo, tập huấn toàn diện.
Thì lúc đó căn cước điện tử mới có thể thay thế cho các loại giấy tờ truyền thống.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã ký chỉ thị số 04 CTTG về việc tiếp tục đẩy mạnh triển khai đề án.
Trong đó, Thủ tướng yêu cầu cung cấp các tiện ích cho người dân, quản lý xã hội trên ứng dụng VNeID.
Tích hợp ứng dụng này với các dịch vụ cho người dân.
Bộ Công an cho biết, tính đến nay đã tiến hành cấp hơn 98 triệu số định danh cá nhân cho công dân trên toàn quốc.
Cơ quan chức năng cũng cấp được hơn 80 triệu thẻ căn cước công dân cho người đủ điều kiện.
Và hơn 45 triệu tài khoản định danh điện tử VNeID.
Sáng ngày 27 tháng 3, tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách thảo luận về dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Một trong những nội dung hiện còn ý kiến khác nhau đó là có nên cấm tuyệt đối nồng độ cồn hay không.
Hiện Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh thiết kế hai phương án để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Một là cấm tuyệt đối nồng độ cồn, áp dụng đối với tất cả các phương tiện giao thông đường bộ.
Hai là giữ nguyên như luật giao thông đường bộ năm 2008, chỉ cấm tuyệt đối với ô tô, máy kéo và xe máy chuyên dùng.
Còn xe mô tô, xe gắn máy sẽ có ngưỡng tối thiểu 50 mg trên 100 ml máu hoặc 0,25 mg trên một lít khí thở.
Nếu áp dụng, luật phòng chống tác hại của rượu bia sẽ phải sửa đổi.
Cho ý kiến đại biểu Phạm Văn Hòa đoàn Đồng Tháp ủng hộ phương án 2, tức là cần có ngưỡng nồng độ cồn tối thiểu.

cho ý kiến đại biểu phạm văn hòa đoàn đồng tháp ủng hộ phương án hai tức là cần có ngưỡng nồng độ cồn tối thiểu
cho ý kiến đại biểu phạm văn hòa đoàn đồng tháp ủng hộ phương án hai tức là cần có ngưỡng nồng độ cồn tối thiểu
Sau khi người ta có đám tiệc, người ta có tiền người ta mới đi dịch vụ, còn những người không có tiền đâu mà đi dịch vụ.
Đặc biệt là ở nông thôn.
Mà hiện nay cái.
Người lao động chân tay, người lao động nông thôn thì nó rất là nhiều, gấp đôi đối với những người ở lao động thành thị.
Đại biểu lấy dẫn chứng ngay với bản thân mình rằng nếu uống một cốc bia hoặc một cốc rượu, không biết người khác sao chứ mình vẫn tâm trí bình thường, lái xe vẫn tốt.
Uống một cốc bia mà tâm trí không tỉnh táo để lái xe là không chuẩn.
Theo đại biểu Phạm Văn Hòa, người nông dân Việt Nam có truyền thống lâu đời là đám tiệc, hiếu hỉ thường uống một chút rượu bia.
Nhưng uống ngày trước đến sáng nay vẫn còn nồng độ cồn, nếu bị cảnh sát giao thông phạt thì vô lý.
Vì thế đại biểu tỉnh Đồng Tháp đề nghị Quốc hội xem xét, cơ quan y tế cũng cần phối hợp để có tính toán về vấn đề này.
Ngược lại với quan điểm của đại biểu Phạm Văn Hòa, đại biểu Nguyễn Minh Tâm đoàn Quảng Trị bày tỏ ủng hộ với phương án 1, tức là cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Theo đại biểu Tâm, quy định như trên không phải là mới mà chỉ kế thừa quy định đang có tại luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn sẽ góp phần phòng ngừa, giảm thiểu rủi ro do hành vi điều khiển phương tiện mà đã uống rượu bia gây ra.
Dù vậy, thực tiễn cho thấy việc sử dụng rượu bia được xem là nét văn hóa, thói quen của một bộ phận người dân, lĩnh vực sản xuất, cung ứng sản phẩm rượu bia.
Cũng đóng góp cho ngân sách một phần không nhỏ, tạo việc làm cho người lao động.
Việc cấm tuyệt đối sẽ ảnh hưởng nhất định đến những vấn đề này.
Việc quy định cấm tuyệt đối sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông cũng sẽ làm giảm mức lượng tiêu thụ rượu bia và có tác động nhất định đến đời sống văn hóa và nguồn thu của ngân sách và thu nhập của người lao động.
Do đó, để thuyết phục hơn thì tôi cũng đề nghị Chính phủ rồi là ban soạn thảo cũng cần tiếp tục đánh giá tác động sâu hơn, toàn diện hơn.
Đại biểu Nguyễn Đại Thắng, đoàn Hưng Yên ủng hộ cấm tuyệt đối nồng độ cồn.
Tính mạng, sức khỏe con người là trên hết, trước hết.
Đại biểu Thắng cho rằng, ban đầu rất băn khoăn vì việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn sẽ dẫn tới những tác động nhất định.
Nhưng sau khi nghiên cứu các con số về tai nạn giao thông, kết quả mang lại từ việc xử lý nghiêm vi phạm về nồng độ cồn, ông đã quyết định lựa chọn phương án 1.
Nếu có ngưỡng và vượt ngưỡng mới bị xử lý, khi đã ngồi vào bàn rồi thì sao xác định được uống thế nào là trong ngưỡng, thế nào là vượt ngưỡng?
Cấm tuyệt đối sẽ góp phần hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe.
Vì thế, cấm tuyệt đối nồng độ cồn là cần thiết, đáp ứng nhu cầu thực tiễn, bảo vệ cho chính gia đình của người điều khiển phương tiện giao thông.
Đáng chú ý, đại biểu Nguyễn Văn Cảnh, đoàn Bình Định ủng hộ việc cấm tuyệt đối nồng độ cồn, nhưng kiến nghị nghiên cứu phân hóa mức xử phạt đối với hành vi vi phạm tùy theo ngưỡng.
Ví dụ nếu tài xế xe máy vi phạm ngưỡng thấp nhất ngoại trừ chở người, chở hàng thì chỉ nên phạt hành chính, không nên tước giấy phép lái xe.
Trước đó trong báo cáo gửi trước hội nghị, Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết đa số ý kiến nhất trí với dự thảo luật là cấm tuyệt đối nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đây không phải là nội dung mới mà chỉ kế thừa từ Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 và thống nhất với Luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Sau thời gian thực hiện, quy định này đã đi vào cuộc sống, được đông đảo người dân đồng tình thực hiện và đang từng bước hình thành văn hóa đã uống rượu bia không lái xe.
Ngược lại, một số ý kiến đề nghị đưa ra mức giới hạn thấp nhất về nồng độ cồn thay vì cấm tuyệt đối như hiện nay.
Bởi lẽ, với nồng độ cồn thấp, tài xế vẫn có khả năng làm chủ hành vi và điều khiển phương tiện.
Chưa kể nhiều trường hợp mặc dù đã uống rượu bia sau một thời gian dài, từ 12 đến 24 giờ hoặc qua đêm mà vẫn còn nồng độ cồn.
Việc quy định ngưỡng sẽ tạo điều kiện cho người đã sử dụng rượu bia vẫn được điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Do có hai luồng quan điểm khác nhau, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh thiết kế hai phương án để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết, tại phiên họp thứ 31 vừa qua, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí đề nghị lựa chọn phương án 1.
Vì vậy, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh đề nghị các đại biểu Quốc hội chuyên trách thống nhất với phương án 1 để báo cáo Quốc hội tại kỳ họp thứ 7.
Theo hướng tiếp tục cấm tuyệt đối nồng độ cồn đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Quy định trên sẽ góp phần bảo vệ được nhiều tính mạng, sức khỏe, tài sản cho người dân, bảo vệ nguồn lực cho xã hội, bảo vệ tuổi thọ của giống nòi.
Sau quá trình thực hiện, nếu đã hình thành ý thức và văn hóa đã uống rượu bia không lái xe thì sẽ tiến hành tổng kết để có đề xuất phù hợp.
Vẫn theo báo cáo, quy định cấm tuyệt đối nồng độ cồn bảo đảm tính khả thi hơn so với quy định cho phép nồng độ cồn ở ngưỡng nhất định.
Với phương án cấm tuyệt đối, người dân sẽ không uống rượu bia trước khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Còn phương án có ngưỡng, người dân sẽ khó xác định uống bao nhiêu, uống thế nào cho thấp hơn ngưỡng đó.
Đồng thời rất dễ xảy ra trường hợp bị ép uống và khi đã uống dễ bị kích thích, khó làm chủ bản thân và khó dừng lại.
Riêng về vấn đề nồng độ cồn nội sinh phát hiện qua hơi thở.
Ủy ban Quốc phòng An ninh cho biết, đến thời điểm tại chưa có căn cứ rõ ràng. Thực tiễn cho thấy rất hiếm xảy ra tình huống này.
Nếu có, người dân có thể trao đổi với lực lượng chức năng hoặc kiểm tra lại có xét nghiệm máu để không làm sai lệch kết quả xử lý.